Tại Hà Nội, Quân ủy Trung ương đã tổ chức hội nghị ra nghị quyết lãnh đạo thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng.
Và xây dựng Đảng bộ quân đội năm 2019, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Bí thư Quân ủy Trung ương chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng điều hành hội nghị.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Ủy viên Quân ủy Trung ương.
Lãnh đạo một số ban ngành trung ương, cơ quan Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Phát biểu khai mạc, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Bí thư Quân ủy Trung ương yêu cầu các đại biểu.
Đề cao trách nhiệm, đánh giá sát đúng khách quan kết quả lãnh đạo, chỉ đạo công tác quân sự quốc phòng.
Của Quân ủy Trung ương trong năm 2018, nhấn mạnh những kết quả nổi bật đạt được, những hạn chế tồn tại.
Đồng thời chỉ rõ khuyết điểm cần khắc phục, khó khăn cần tháo gỡ.
Trên cơ sở đó, đề xuất thống nhất các nhóm giải pháp lãnh đạo công tác quân sự quốc phòng.
Và công tác xây dựng Đảng bộ quân đội trong năm 2019.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng yêu cầu các đồng chí ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Thẳng thắn đề xuất với Trung ương và các cơ quan trung ương những nội dung kiến nghị nâng cao hiệu quả.
Công tác quân sự quốc phòng và sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Tại hội nghị, các đồng chí Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Ủy viên Quân ủy Trung ương.
Đóng góp nhiều ý kiến với tập thể Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Các đồng chí trong Thường vụ Quân ủy Trung ương và các đồng chí ủy viên Quân ủy Trung ương.
Là Thứ trưởng Bộ Quốc phòng. Cho ý kiến vào các dự thảo văn bản sơ kết 5 năm.
Thực hiện nghị quyết số 791 ngày 30 tháng 12 năm 2012 về lãnh đạo công tác khoa học.
Công nghệ và môi trường trong quân đội đến năm 2020 và những năm tiếp theo.
Nghị quyết số 765 của Quân ủy Trung ương ngày 20 tháng mười hai năm 2012.
Về nâng cao chất lượng huấn luyện giai đoạn 2013-2020 và những năm tiếp theo.